Trước tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, tỉnh Quảng Ninh đã chủ động đầu tư cho trang thiết bị y tế.
Và trong đó có thiết bị xét nghiệm sinh học phân tử tự động.
Hiện tại, tỉnh Quảng Ninh đã có thể tự xét nghiệm các trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Tính đến ngày 17 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh đã xét nghiệm gần 200 mẫu bệnh phẩm nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Và các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.
Thiết bị với công nghệ hiện đại đã giúp rút ngắn thời gian xét nghiệm và bảo đảm an toàn cho cán bộ nhân viên xét nghiệm.
Ngành y tế tỉnh Quảng Ninh cũng đã được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chuyển giao quy trình, kỹ thuật xét nghiệm mẫu bệnh phẩm.
Cung cấp khoảng 600 mồi thử và bộ kit xét nghiệm covid mười chín.
Việc Quảng Ninh có thể tự xét nghiệm được các trường hợp nghi nhiễm COVID-19 sẽ làm giảm áp lực đối với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Khi lượng mẫu của các tỉnh phía Bắc gửi về viện ngày một nhiều.